Trong rác thải điện tử có chứa hơn 1.000 hợp chất khác nhau.
Chủ yếu là thành phần kim loại nặng, kim loại quý, các chất hữu cơ cao phân tử.
Trong đó có chứa nhiều chất độc hại gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Và ảnh hưởng đến sức khỏe con người.
Trong số các loại rác thải hiện nay thì rác thải điện tử đang có nguy cơ gây ô nhiễm rất lớn.
Bởi đây là dòng rác thải có tốc độ tăng nhanh gấp 3 lần so với các loại rác thải khác.
Tuy có chứa nhiều thành phần độc hại, gây ô nhiễm nghiêm trọng.
Thế nhưng rác thải điện tử tại Việt Nam lại chưa được quan tâm xử lý đúng quy cách.
Mặc cho thực tế số lượng rác thải điện tử của nước ta vẫn đang tăng lên chóng mặt từng ngày.
Ô nhiễm rác thải điện tử cần được nhìn nhận như một vấn đề cấp bách đáng báo động ở nước ta.
Chúng ta càng phát triển thì số lượng rác thải điện tử lại càng gia tăng.
Thế nhưng đáng lo ngại là cho đến nay thì nước ta vẫn chưa có một quy trình.
Chuẩn nào cho việc thu gom, xử lý loại rác thải này.
Phần lớn thì người dân đều khá lúng túng mỗi khi bỏ đi một món đồ điện tử không còn cần dùng đến.
Và lựa chọn hàng đầu luôn là bán đồng nát.
Và những món đồ mà chúng ta bán đồng nát ấy sẽ được đưa về các ngôi làng tái chế đồ điện tử tự phát.
Để rồi từ đó tiềm tàng biết bao nhiêu hiểm họa, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe và môi trường.
Thưa quý vị khán giả, sau lưng tôi là bãi rác thôn Bùi.
Xã Cẩm Xá, huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Mặc dù trời mưa nhưng có thể thấy những cột khói trắng vẫn bốc lên nghi ngút và xà thẳng vào khu dân cư xung quanh.
Tại bãi rác này, người dân không chỉ đốt rác thải sinh hoạt mà còn cả những phế liệu không thể tận thu được từ rác thải điện tử.
Tại đây, hầu hết rác đã bị đốt cháy đen.
Nhưng chỉ cần quan sát bằng mắt thường.
Cũng dễ dàng nhận ra được những mảnh vụn còn sót lại của rất nhiều màn hình TV, máy tính không thể bị tiêu hủy trong quá trình đốt thông thường.
Vài nghìn mét vuông rác thải điện tử phủ đầy trên khu vực này.
Dù không gây mùi khó chịu như các loại rác thải sinh hoạt.
Thế nhưng việc đốt rác điện tử một cách tự phát sẽ tiềm ẩn nhiều mối nguy hại khôn lường đến sức khỏe và môi trường sống của người dân.
một số các loại rác thải điện tử có thể bị đốt cháy
Có đi thu gom một số rác thải một số công ty về.
Tuy nhiên đây các hộ là toàn tự phát.
Sau khi về tái chế hoặc là nhặt và phân loại.
Thế nhưng mà cái việc tiêu hủy thì là toàn là tự giác, tự phát thôi.
Không có một cái theo một quy trình quy chế nào đảm bảo cái vệ sinh môi trường.
Và cũng đã nhiều lần sau khi các hộ tự đổ trộm ra cái bãi tập thể ngoài đó và đốt.
Gây ảnh hưởng rất là.
Nghiêm trọng đến với sức khỏe của người dân các thôn xung quanh.
Vấn đề này người dân chúng tôi cũng đã ý kiến nhiều lần đối với cấp trên.
Tuy nhiên, cấp trên cũng đã có vài lần về cho kiểm tra xử lý, thế nhưng mà chưa triệt để.
Để xử lý những đám cháy tự phát này, chính quyền xã Cẩm Xá đã phải tự bỏ tiền mua máy bơm, thiết bị và nhân sự.
Thường xuyên túc trực và sẵn sàng thấy cháy là tới dập.
Thế nhưng hầu như những người thải rác đều.
Đốt trộm vào ban đêm và bỏ đi ngay sau đó, nên cách làm này chỉ là chữa cháy tạm thời.
Hiện trạng là người đốt thì cứ đốt, chính quyền dập cứ dập, và dù lửa có tắt thì khói vẫn bay trong không khí tới rất nhiều nơi.
Gia đình anh Đinh Văn Vĩ là một trong hơn 100 hộ gia đình làm nghề phân loại rác thải điện tử tại xã Cẩm Xá.
Rác thải điện tử từ nhiều nguồn được tập kết về các hộ.
Gia đình. Sau đó được giã ra, phân loại. Mỗi thiết bị điện tử có nhiều chi tiết và bộ phận có thể tái sử dụng như nhựa, kim loại, các bo mạch điện tử.
Tùy theo mục đích tái sử dụng, người dân sẽ phân loại ra và chuyển tiếp đến những làng nghề tái chế khác tại Hưng Yên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng cũng như xuất khẩu sang Trung Quốc.
Những gì không thể tận thu được, người dân sẽ mang ra bãi rác để vứt. Xuất phát từ công việc lúc nông nhàn nhằm kiếm thêm thu nhập.
Thế nhưng việc thu mua.
Phân loại rác thải điện tử đã gắn với gia đình anh Vĩ và nhiều hộ dân từ lúc nào không hay.
Thật ra là người dân lao động người ta bây giờ chỉ biết gọi là cần cù chịu khó tranh thủ thời gian.
Đi thu mua ở các làng, các xã về, sau đó vợ con gia đình, cả người già cũng đã tạo việc làm.
Có người già làm 50.000, 100.000 một ngày, họ nhặt cái loại nhựa ra, nhặt vỏ tivi ra, nhặt các loại nhựa A, nhựa B, C ví dụ ra từng loại.
Sau đó là cũng là tạo nguồn thu.
Gọi là ít nhiều cho người dân, cũng là tạo nguồn thu cho những người lao động nông nhàn trong những thời kỳ nhàn rỗi.
Dù không trực tiếp tái chế, thế nhưng việc phân loại thủ công bằng tay và không có quy chuẩn như thế này cũng khó tránh khỏi những nguy hại ảnh hưởng về sức khỏe và môi trường.
Quá trình này có thể khiến những kim loại, hóa chất độc ngấm vào cơ thể, gây ra các bệnh về da, hô hấp, nhiễm độc cơ thể, thậm chí ung thư và suy giảm nhận thức.
Đất, nguồn nước, không khí xung quanh khu vực chứa hoặc đốt xử lý rác thải điện tử có thể bị ô nhiễm lâu dài.
Và những loài thực vật, động vật sống trong khu vực có thể bị phơi nhiễm, dần ra gây ảnh hưởng lên cả chuỗi thức ăn và sức khỏe con người.
Mang ra bãi rác của thôn nhiều là thôn nó cũng gây bức xúc.
Ra bây giờ chỉ mong muốn là nhà nước là nó có một cái xử lý cái rác thải này tập trung về một chỗ.
Thì anh em có làm cái này thì là cứ chở ra đấy họ chở đi.
Còn tất nhiên trở đi là mình phải đóng tiền rồi thì cái đấy là bọn tôi rất là muốn là như thế.
Là cũng phải tính sau này có điểm để thu gom cho nhân dân.
Trách nhiệm dân làm là dân phải đóng góp để thu về một điểm.
Mặc dù thị xã Mỹ Hào chúng tôi cũng đã có lò xây gọi là xử lý rác thải ở phường Thị Sử.
Và trước kia chở lên là Văn Lâm.
Tôi biết là mong muốn là trong thời gian tới là chắc chắn là huyện, các huyện bạn cũng như thị xã Mỹ Hào chúng tôi đang.
Cũng có một điểm để xử lý chất thải.
Đang dự tính đặt ở tại xã Cẩm Xá, được nghe ông chí cho ý kiến thế.
Thì mới giảm thiểu cho nhân dân được.
Thôn Bùi tại huyện Cẩm Xá chỉ là một trong rất nhiều làng quê đang phát triển và sinh sống bằng làng nghề tái chế rác thải nói chung và rác thải điện tử nói riêng.
Không thể phủ nhận cuộc đời của nhiều người dân và bộ mặt nông thôn đã có đổi thay.
Thế nhưng sau đó là tiềm ẩn những nguy cơ đe dọa đến môi trường.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, tốc độ tăng trưởng công nghệ của Việt Nam là cực kỳ nhanh, với trên 100% mỗi năm.
Cùng với đó là một khối lượng rác thải điện tử khổng lồ được thải ra.
Ước tính đến hết năm 2020, riêng Hà Nội sẽ phải thải bỏ hơn 160.000 chiếc TV, gần 100.000 máy tính, gần 180.000 tủ lạnh, 140.000 máy giặt và gần 100.000 điều hòa nhiệt độ.
Trong khi đó, tại thành phố Hồ Chí Minh, con số này có thể cao gấp 2 đến 3 lần so với Hà Nội.
Thực tế là như vậy, thế nhưng hoạt động thu gom và xử lý rác thải điện tử vẫn còn rất hạn chế.
Khảo sát cho thấy chỉ có 3 trên 15 cơ sở được cấp phép có đầy đủ công nghệ, trang thiết bị tái chế.
Thế nhưng quy mô tái chế chỉ đạt khoảng 25 cho đến 30 tấn một ngày.
Trong khi ước tính số lượng chất thải thiết bị điện và điện tử phát sinh là từ 167 cho đến 305 tấn một ngày.
Rác thải điện tử rõ ràng không phải là loại chất thải mới và tác hại của nó cũng đã được nhìn nhận rõ.
Qua hiện trạng tại nhiều làng nghề tái chế.
Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn đặt ra câu hỏi nếu cấm các làng nghề thu mua, phân loại và tái chế chất thải này.
Thì rác thải điện tử sẽ đi về đâu khi mà lượng thải ra không hề nhỏ?
Ngày 22 tháng 5 năm 2015, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 162015.
QĐ-TTg quy định về thu hồi, xử lý sản phẩm thải bỏ.
Quyết định áp dụng đối với nhà sản xuất, người tiêu dùng và tổ chức cá nhân có liên quan đến việc thu hồi.
Xử lý sản phẩm thải bỏ trên lãnh thổ Việt Nam.
Sản phẩm thải bỏ phát sinh từ các cơ sở sản xuất, kinh doanh dịch vụ không thuộc đối tượng áp dụng của quyết định này.
sẽ thực hiện theo quy định tại Nghị định số 38/2015 NDCP ngày 24 tháng 4 năm 2015 của Chính phủ.
Quy định về quản lý chất thải và phế liệu.
Theo đó, sản phẩm thải bỏ được thu hồi thông qua các hình thức như nhà sản xuất trực tiếp.
Hoặc phối hợp với các cơ quan chức năng thực hiện thu gom sản phẩm thải bỏ thông qua điểm thu hồi hoặc hệ thống các điểm thu hồi.
Nhà sản xuất phối hợp hoặc ủy quyền cho đơn vị vận chuyển, xử lý chất thải có chức năng phù hợp thực hiện.
Điểm thu hồi sản phẩm thải bỏ được thực hiện thống nhất theo loại sản phẩm, có thể không phụ thuộc vào nhãn hiệu hoặc nhà sản xuất.
Chúng ta mới có các cái chính sách đấy nó ở trên giấy thôi chứ cũng chưa thực hiện được là bao nhiêu.
Ai làm, ai làm gì, trách nhiệm của ai.
Nếu người ta không làm thì như thế nào?
Tôi thấy ở trong cái quyết định 16 đấy là cũng có quy định trách nhiệm của các nhà sản xuất là thế nào, của cơ quan quản lý là thế nào.
Phải làm báo cáo ra sao, phải tổ chức các điểm thu hồi như thế nào, các cái chính sách như thế nào đấy để mà cho thuận tiện cho người dân.
Khi mà người ta giao nộp những cái sản phẩm thải bỏ.
Tuy nhiên thì chúng tôi thấy rằng là cái việc đấy trên thực tế là không thấy không được triển khai nhiều.
Chính sách của nhà nước đã được ban hành 5 năm, nhưng không khó để thấy hiệu quả của chính sách này chưa đi vào thực tế.
Để làm được điều này thì cần nâng cao vai trò, trách nhiệm cụ thể và sự thống nhất giữa các cơ quan trực tiếp quản lý lĩnh vực môi trường.
Cần phải có một cái chính sách đồng bộ và nhất là có cái người theo dõi.
Các thiết bị điện tử thải bỏ sẽ được Việt Nam tái chế vận chuyển bằng xe chuyên dụng, đưa đến nhà máy được cấp phép xử lý chất thải nguy hại.
Tại đây, các thiết bị điện tử sẽ được xử lý bằng cách tháo rỡ theo quy trình chuyên nghiệp, tuân thủ việc bảo vệ môi trường và sức khỏe.
Tất cả nguyên liệu thu hồi sau tái chế sẽ được phân loại đến các cơ sở phù hợp để tiếp tục xử lý.
Tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh hiện nay có 10 điểm thu gom rác thải điện tử miễn phí.
Tuy nhiên, với số điểm thu nhận còn khá ít.
Thì người dân vẫn chủ yếu lựa chọn việc bán loại rác thải này thay vì tự mang đến nơi thu gom theo đúng quy cách.
Coi chúng là rác mà coi chúng là một phần là như kiểu tài sản. Mọi người khi mà gặp những cái người mà thu mua sắt vụn hoặc là các cửa hàng đồ cũ thì là họ sẽ bán. Họ coi đối với khối tư nhân thì là vậy, họ vẫn coi chúng là tài sản và coi chúng là có thể thu hồi lại một chút tiền. Đấy. Và chứ là thay vì là ở nước ngoài thì họ lại rất là coi trọng cái vấn đề này.
Và họ coi chúng là thực sự hoàn toàn là rác thải điện tử cần phải xử lý, cần phải tái chế.
Và thậm chí là muốn đem đi xử lý thì họ còn phải mất tiền.
Để xác định và giải quyết các vấn đề về quản lý rác thải điện tử trong khu vực.
Hàn Quốc đã phối hợp với Thái Lan và các nước ASEAN tìm hiểu tình hình thực tế về kiến thức, công nghệ.
Kinh nghiệm quản lý cũng như xây dựng mạng lưới làm việc với các cơ quan trong ASEAN và Hàn Quốc.
Ở Hàn Quốc, Bộ Môi trường chịu trách nhiệm quản lý về rác thải điện tử.
Tuy nhiên, cơ quan thực hiện các chính sách là Tổng công ty Môi trường Hàn Quốc.
Đơn vị này có các thông tin về hệ thống quản lý rác trực tuyến.
Giám sát toàn bộ quá trình thực hiện từng giai đoạn bất cứ lúc nào.
Nhận báo cáo trực tuyến cũng như có chức năng giáo dục đào tạo và ngăn chặn việc xử lý bất hợp pháp rác thải.
Hiện có hơn 340.000 doanh nghiệp sử dụng hệ thống này và đã xử lý được 128 triệu tấn rác.
Chủ yếu ngay tại thị trường tái chế trong nước.
Ngoài các cơ quan môi trường địa phương, người tiêu dùng cũng tham gia nền tảng trực tuyến này.
Thời gian tới, Việt Nam và các nước ASEAN sẽ phối hợp để có một hướng dẫn chung về quản lý chất thải điện tử.
Hướng dẫn sẽ cung cấp các phương pháp và cách thức quản lý chất thải điện tử để phổ biến hành động.
Cũng như hỗ trợ thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Nhưng để làm được điều này, các cơ quan quản lý cần tìm ra giải pháp giữa ổn định sinh kế và bảo vệ môi trường bền vững cho người dân.
Nếu quý vị có đồ dùng điện tử bỏ đi thì đừng quên tìm đến Việt Nam tái chế với 10 điểm thu hồi tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Sống xanh không khó, chỉ cần chúng ta chịu khó một chút mà thôi.
Như vậy thì cuộc sống và môi trường của chính chúng ta cũng sẽ trở nên.
Tốt đẹp hơn trong tương lai không xa.
Vâng thưa quý vị, tương lai với những ước mơ và hy vọng về những điều tốt đẹp hơn.
Cũng chính là chủ đề trong cuộc thi ảnh UN 75 nhân kỷ niệm 75 năm thành lập Liên Hợp Quốc.
Với tên gọi Tương lai tôi muốn, cuộc thi ảnh đã thu hút rất nhiều tác phẩm chất lượng.
Đặc biệt là những tác phẩm nhiếp ảnh về môi trường và biến đổi khí hậu.
Và trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay thì mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi đến với triển lãm ảnh UN75 Tương lai tôi muốn. Giáo dục hòa nhập, bình đẳng giới, việc làm tốt, sức khỏe tốt và lối sống lành mạnh.
Cả nước cùng hơn 1.000 tác phẩm dự thi.
Với những đề tài rất cụ thể, cuộc thi mong muốn lắng nghe tiếng nói của tất cả mọi người từ những tác phẩm nhiếp ảnh.
Và qua đó nói lên một tương lai với những mục tiêu bền vững hơn.
Chúng tôi đã nhận được những tác phẩm vô cùng đa dạng về nhiều khía cạnh trong cuộc sống tại Việt Nam.
Như vấn đề biến đổi khí hậu, lối sống lành mạnh hay vấn đề giáo dục.
Qua tất cả những hình ảnh đó thì chúng tôi được thấy cách mà.
Các nhiếp ảnh gia truyền tải sự hy vọng về tương lai của Việt Nam.
Đó là một Việt Nam phát triển cùng những mục tiêu của sự bền vững trong một tương lai đang đến.
Nhiếp ảnh là một trong những cách rất ấn tượng để thể hiện những điều mà bạn muốn nói đến.
Do vậy, kể chuyện bằng ảnh đôi lúc còn hiệu quả hơn rất nhiều so với từ ngữ.
Chính vì vậy chúng tôi chọn cuộc thi ảnh thay vì thi bất cứ điều gì khác.
Để mọi người đều có thể bày tỏ được suy nghĩ.
Của mình và qua đó chúng tôi muốn nhấn mạnh thông điệp.
Không ai bị bỏ lại phía sau.
Trong rất nhiều những tác phẩm tham dự, có thể thấy nhiều nhiếp ảnh gia đã lựa chọn.
Đề tài môi trường và biến đổi khí hậu làm chủ đề cho tác phẩm của mình.
Bên cạnh những vấn đề an sinh thì trong thời gian gần đây.
Nhận thức và mối quan tâm của cộng đồng đang dần hướng đến vấn đề môi trường.
và biến đổi khí hậu nhiều hơn.
Những tác phẩm nhiếp ảnh tham dự cuộc thi lần này không chỉ phản ánh.
Những góc nhìn trực diện về tác động của biến đổi khí hậu.
Đến cuộc sống ở nhiều nơi trên cả nước mà còn là những hy vọng mới.
Về sự đổi thay trong nhận thức của mỗi con người về môi trường.
Môi trường xung quanh ta hiện giờ các bạn biết không phải là chỉ là vấn đề nóng của Việt Nam.
Đó là vấn đề nóng của cả thế giới.
Nó liên quan đến rất nhiều, liên quan đến sự phát triển kinh tế.
Liên quan đến đời sống, liên quan đến sức khỏe.
Phải nói là đấy là một đề tài vô cùng mạnh và rộng.
Mà được mọi tầng lớp hưởng ứng.
Thế nên ra là năm nay cái khối lượng ảnh về thi về đề tài môi trường.
Và biến đổi khí hậu rất là nhiều, và buộc chúng tôi là tương đối đau đầu.
Như các bạn thấy là xong toàn bộ cuộc triển lãm.
Thì ảnh về môi trường chiếm đến gần một nửa.
Chứng tỏ là các thí sinh là có một ý thức rất rõ ràng.
Và cái điều đấy cũng là cái điều hoàn toàn logic đối với cả tiêu chí của cuộc thi.
Việt Nam vẫn còn một chặng đường rất dài.
Để có thể đạt được những mục tiêu phát triển bền vững.
Thế nhưng chỉ cần mỗi chúng ta.
Cùng chung tay thay đổi thì những mục tiêu ấy sẽ lại đến gần hơn một chút.
Và cuộc sống cũng như môi trường quanh ta cũng sẽ trở nên tốt đẹp hơn.